Thưa quý vị, một ổ nhóm chuyên hoạt động cho vay nặng lãi, tổ chức đòi nợ theo kiểu xã hội đen đã bị lực lượng công an quận Hoàn Kiếm, Hà Nội phát hiện bắt giữ.
Thủ đoạn của các đối tượng này rất tinh vi, chính vì vậy việc đấu tranh triệt phá của lực lượng chức năng gặp rất nhiều khó khăn.
Bốn đối tượng trong ổ nhóm bị bắt giữ gồm Đặng Thanh Tuấn, chú phường Thanh Nhàn, quận Hai Bà Trưng, Tạ Minh Quân, chú phường Khương Thượng, quận Đống Đa, Nguyễn Viết Long, chú phường Hàng Mã, quận Hoàn Kiếm và Thạch Anh Chiến, chú phường Hàng Bông, quận Hoàn Kiếm.
Cả bốn đối tượng đều bị khởi tố về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Theo lời khai tại cơ quan công an, khi các con nợ không có khả năng thanh toán, bọn chúng sẽ dùng đủ mọi thủ đoạn để ép gia đình, người thân đứng ra trả nợ.
Vào một ngày trung tuần tháng 11 thì Tuấn gọi điện cho em bảo là qua hàng cót. Sau cuộc nói chuyện của Tuấn với cả bà Thoa thì Tuấn cáu và em qua hàng cót là đánh con bà Thoa. Bảo em đi cùng với ai? Bảo.
Em đi cùng với cả Quân, Long Cu Tý và Lâm. Em và Lâm đèo Long Cu Tý và Quân trên hai xe đến địa điểm thì Quân và Long Cu Tý nhảy xuống đánh con bà Thoa.
Đánh mấy lần?
đánh hai lần
Hai lần trong thời gian khác nhau hay là cùng một tối hay Cùng một tối.
Cũng một tuần.

Lần đầu thì Tuấn bảo đánh nhẹ quá, thì lần thứ hai Tuấn bảo phải mạnh tay lên một tí. Mạnh.
Trong vụ án này, một nạn nhân trú phường Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm vay của Tuấn số tiền 800 triệu đồng với mức lãi suất phải trả là 4.000 đồng một ngày trên 1 triệu đồng.
Sau nhiều lần trả lãi, nạn nhân đã trả cho Tuấn số tiền nhiều hơn cả số tiền vay, nhưng do lãi mẹ đẻ lãi con nên vẫn không thể trả hết gốc và lãi.
Do bị dồn ép trả nợ, nạn nhân đã phải bỏ đi làm ăn nơi khác.
Nhưng ngay sau đó, nhóm đối tượng do Tuấn cầm đầu đã quay sang gây sức ép với người nhà của nạn nhân.
Bọn chúng đã tổ chức đòi nợ bằng cách đánh đập người nhà nạn nhân và hàng đêm từ khoảng 1 giờ đến 3 giờ sáng, chúng ném chất bẩn vào gia đình này.
Trong cái thời gian vừa qua về cái tình hình mà một số đối tượng hoạt động trong lĩnh vực cho vay nặng lãi hay gọi là cái lĩnh vực gọi là tín dụng đen.
Với cái việc vay là rất là đơn giản, là bằng hình thức gần như là dạng gọi là tín chấp.
Khi vay thì những người nào nhu cầu vay đến gặp đối tượng cho vay thì sẵn sàng cho vay, không cần phải thế chấp tài sản mà chỉ cần.
Có thể là đặt lại một số giấy tờ để xác định được cái địa chỉ, xác định con người vay.
Sau khi vay tiền thì các đối tượng này cho vay với lãi suất rất là cao.
Tuy nhiên thì quá trình để đối phó cơ quan công an thì các đối tượng này là thể hiện về mặt giấy tờ.
Thì lãi suất nó cũng chưa đến mức để hành vi về cho vay nặng lãi theo quy định bộ luật hình sự.
Tín dụng đen hiện nay đang có dấu hiệu nở rộ để phục vụ nhiều loại đối tượng vay.
Từ hoạt động này phát sinh rất nhiều hệ lụy như gây mất tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Nhiều gia đình lâm vào cảnh khốn cùng do bị các đối tượng đòi nợ.
Thế qua việc này thì cũng rất là mong người dân mà có khó khăn về tài chính.
Hết sức cảnh giác với các hoạt động mà cho vay nặng lãi hay gọi là tín dụng đen.
Để làm sao tránh rơi vào các bẫy của các ổ nhóm đối tượng này.
Dẫn đến cái việc là nhiều trường hợp phải khuynh gia bại sản.
Rồi không phải trả nợ được rồi dẫn đến các hành vi là bị các đối tượng đe dọa.
Ảnh hưởng đầu tiên đến cái tâm lý, đầu tiên phải là tâm lý đã.
Ảnh hưởng đến tâm lý về trong sinh hoạt cuộc sống.
Đến việc hoạt động sản xuất kinh doanh.
Và cái việc này cũng một ổ nhóm này thì.
Cả các quá trình xác định, ví dụ như các nhóm khác.
Dư luận quần chúng trong thời gian qua cũng rất là bức xúc.
Hiện nay, việc đấu tranh ngăn chặn loại hình hoạt động tín dụng đen còn gặp nhiều khó khăn.
Do thiếu hành lang pháp lý.
Và trong nhiều trường hợp, các nạn nhân cũng không dám tố cáo với cơ quan công an.
Hiện công an quận Hoàn Kiếm đang củng cố hồ sơ để xử lý nhóm đối tượng phạm tội.